Ngày 2 tháng 10, hơn 266.000 cử tri đại diện hộ gia đình trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Đã nô nức đến các điểm bỏ phiếu để bầu chọn ra 630 trưởng ấp, trưởng khu vực nhiệm kỳ.
Trong cuộc bầu cử này, toàn thành phố có 1.260 người được giới thiệu ứng cử.
Để cử tri bầu chọn ra 630 trưởng ấp khu vực nhiệm kỳ.
Trong đó có 131 nữ, 902 đảng viên, 485 người tái cử, 103 người có trình độ trung cấp lý luận chính trị.
Về chuyên môn, một người có trình độ thạc sĩ, 42 người có trình độ đại học, 19 người có trình độ cao đẳng, 125 người có trình độ trung cấp.
Nhờ làm tốt công tác tuyên truyền trước và trong ngày bầu cử nên tiến độ bầu cử diễn ra thuận lợi.
Đa số cử tri đại diện hộ gia đình hăng hái tham gia bầu cử.
Việc bầu trưởng ấp, trưởng khu vực đã phát huy quyền làm chủ của nhân dân.
Trong tham gia xây dựng chính quyền.
Qua đó cho thấy nơi nào chính quyền vững mạnh, đội ngũ cán bộ gương mẫu nhiệt tình tâm huyết.
Thì sẽ tạo được sự đồng thuận, khơi dậy tinh thần tích cực, tự nguyện, tự giác của nhân dân, góp phần xây dựng quê hương thành phố phát triển.